Liên quan đến vụ xả súng kinh hoàng tại trường tiểu học Robb ở Uvalde, bang Texas, khiến cho 21 người, trong đó có 19 trẻ em thiệt mạng.
Giới chức bang Texas, Mỹ thừa nhận cảnh sát ở hiện trường đã sai lầm khi đánh giá thấp nguy cơ từ tay súng, dẫn tới hành động chậm trễ.
Sở An toàn Công cộng Texas trong cuộc họp báo hôm 27 tháng 5 cho biết, sĩ quan cảnh sát chỉ huy hiện trường đã tin rằng.
Tay súng 18 tuổi Salvador Ramos chỉ cố thủ bên trong lớp học tại trường tiểu học Robb và các học sinh không còn gặp nguy hiểm.
Nên đã không lập tức tiến vào bên trong.
Theo lãnh đạo của Sở An toàn Công cộng Texas, trong suốt thời gian xảy ra vụ xả súng.
Các giáo viên và học sinh trong trường tiểu học Rob liên tục gọi 911 để yêu cầu cảnh sát giúp đỡ.
Bốn đặc vụ tuần tra biên giới sau đó vào trường và bắn chết nghi phạm.
Vào thời điểm đó có tới 19 sĩ quan cảnh sát đang đứng bên ngoài hành lang.
Trước đó, thân nhân nạn.
Nhân và nhân chứng vụ xả súng đã cáo buộc hành động tắc trách của cảnh sát tại hiện trường.